Nam. Xin cảm ơn những chia sẻ của ông và một lần nữa cũng cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình Nhân dân. Xin cảm ơn. Thưa quý vị, không chỉ thu hút người nước ngoài tới chữa bệnh mà còn kéo ngược những người Việt Nam có điều kiện ra nước ngoài quay trở lại chữa bệnh trong nước.
Đây chính là mục tiêu đặt ra trong dự án dây rút ngược của ngành y tế.
Và để làm được điều đó thì trong năm 2020, Bộ Y tế hướng tới nâng cao toàn diện chất lượng lâm sàng và chất lượng dịch vụ tại một số bệnh viện.